Ngày hôm qua, trên quốc lộ 60 đoạn dốc cầu Rạch Miễu thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Một xe tải chở bia đã bốc cháy dữ dội, thiêu rụi hoàn toàn phần đầu xe và một phần hàng hóa ở trên xe.
Cụ thể, xe tải do lái xe Nguyễn Hoàng Thân, chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển, chở bia đang lưu thông từ tỉnh Bến Tre đi Tiền Giang.
Khi đổ dốc Rạch Miễu, người dân phát hiện có khói bốc ra ở phía đầu xe, sau đó bốc cháy dữ dội.
Người dân dùng bình chữa cháy hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Tại hiện trường, xe tải cháy rụi hoàn toàn phần đầu, một phần hàng hóa bị hư hỏng nặng.
Nhưng may mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ cháy.